Tại thành phố Đà Nẵng, trước dự báo nguy hiểm của cơn bão số 13 sẽ đổ bộ vào đất liền các tỉnh miền Trung.
Vào cuối tuần này, 15 tháng 11, chính quyền và người dân thành phố, nhất là ngư dân ở khu vực ven biển.
Đã sẵn sàng ứng phó nhằm giảm thiểu thiệt hại khi bão đổ bộ.
Tại khu vực ven biển Thọ Quang, để liên tiếp ứng phó với các cơn bão.
Trước đó nhiều ngư dân thuê cần cẩu đưa thuyền lên bờ và buộc vào các trụ sắt hoặc gốc cây để tránh bị gió thổi bay.
Còn tại khu vực âu thuyền Thọ Quang, kể từ những cơn bão trước.
Hầu hết tàu thuyền và ngư lưới cụ của ngư dân Đà Nẵng đã được đưa vào bờ an toàn.
Đi biển thì cũng mấy mươi năm nay rồi, như bản thân tôi cũng vậy, như là các đồng đội ở trong các người dân ở đây thì cũng cột bù hết chuẩn bị, thì bà con cũng lo lắng chuẩn bị hết cả thì neo thuyền đậu cột dây cột đồ để đối phó. Gió vô rất mạnh, bà con coi như là khiêng ghe lên bờ, tàu thuyền neo hai đầu cột chắc rồi.
Coi như là cho an toàn ghe gỗ, biển rồi êm á, coi như hết bão á.
Là mới bà con mới mở dây mở đồ cho xuống ghe mới là ra khơi đánh bắt cá.
Cảng cá và âu thuyền Thọ Quang, thành phố Đà Nẵng có sức chứa gần 500 tàu thuyền neo đậu.
Nhưng hiện nay đã quá tải lên đến gần 1.200 tàu lớn nhỏ các loại của nhiều tỉnh thành khu vực miền Trung.
Ngay khi có tin bão từ ngày hôm qua.
Thì chúng tôi đã phối hợp với các lực lượng.
Cũng như là thực hiện cái chỉ đạo của Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão thành phố.
Cũng đã kêu gọi tàu thuyền vào nơi neo đậu.
Và đảm bảo tăng cường lực lượng quân số.
Để mà tăng cường hướng dẫn, nhắc nhở để bố trí sắp xếp tàu thuyền vào neo đậu an toàn.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Lúc 13 h chiều nay ngày 10 tháng 11.
Bão số 13 có vị trí tâm bão ở cách phía.
Nam đảo Luzon, Philippines khoảng 700 km về phía đông đông nam.
Với sức gió mạnh nhất cấp 9, giật cấp 12.
Bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc với tốc độ khoảng 20 km một giờ.
Sau đó đi vào Biển Đông và có khả năng mạnh thêm.